Sự cố môi trường biển do Formosa Hà Tĩnh gây ra tại bốn tỉnh Hà Tĩnh, Quảng Bình, Quảng Trị và Thừa Thiên Huế.
Đã để lại hậu quả rất nặng nề đối với đời sống của ngư dân.
Sau 2 năm xảy ra sự cố, đến nay tỉnh Hà Tĩnh đã khắc phục sự cố môi trường, từng bước khôi phục sản xuất, ổn định đời sống nhân dân.
Sự cố môi trường biển đã ảnh hưởng tới hầu hết các địa phương của tỉnh Hà Tĩnh.
Ngay khi xảy ra sự cố, tỉnh Hà Tĩnh đã kịp thời cấp hỗ trợ 6.240 tấn gạo cho 19.274 hộ.
Hỗ trợ hơn 23 tỷ đồng cho trên 5 chủ tàu thuyền theo chính sách của Trung ương.
Công tác thống kê, thẩm tra đối tượng bị ảnh hưởng môi trường biển được tỉnh Hà Tĩnh thực hiện nghiêm túc.
Và đến nay đã hỗ trợ cho trên 60.800 đối tượng với số tiền 1.748 tỷ đồng.
Huyện Lộc Hà là một trong những địa phương vùng biển chịu ảnh hưởng nặng nề của sự cố này.
Nhưng đến nay, địa phương đã cơ bản hoàn thành việc chi trả tiền bồi thường cho những người dân bị ảnh hưởng.
Từng bước ổn định cuộc sống, hồi phục sản xuất.
Tại cảng cá Cửa Sót, xã Thạch Kim, huyện Lộc Hà, người dân đã yên tâm khai thác và buôn bán.
Đến thời điểm này thì cái sản lượng đánh bắt là đã đạt trên 2.000 tấn, vượt 121% kế hoạch.
Như vậy là mà tăng bằng 150% cùng kỳ năm ngoái.
Tình hình sản xuất khai thác thủy sản ở các khu vực do Ban Quản lý Cảng cá.
Hà Tĩnh quản lý thì trở lại bình thường và có cái dấu hiệu là sản lượng tăng lên.
Theo số liệu thống kê thì năm 2018 thì có tăng hơn 2017 và 2016 là khoảng 5.
Đặc biệt thì có một số mặt hàng giá cả nó tốt hơn như là cá cơm, rồi tép moi.
Bên cạnh việc chi trả bồi thường thiệt hại môi trường.
Tỉnh Hà Tĩnh đã có nhiều chính sách phát triển, thu hút du lịch với việc ra đời của nhiều dự án như Vinpearl Cửa Sót.
Khu du lịch Quỳnh Viên, dự án sân gôn Xuân Thành, du lịch Đồng Nôi.
Qua đó góp phần thu hút khách du lịch, tạo việc làm và thu nhập cho người dân vùng ven biển.
Với những nỗ lực của ngư dân và chính quyền địa phương, cùng với sự giúp đỡ của chính phủ, các bộ ngành trung ương.
Đời sống của người dân vùng bị ảnh hưởng bởi sự cố môi trường biển ở Hà Tĩnh đã từng bước ổn định.
Nhân dân đã yên tâm ra khơi bám biển, tập trung nuôi trồng hải sản, buôn bán kinh doanh, ổn định sản xuất.